Hành động xấc xược và vô lễ của cô con dâu tương lai.
bởi vì con yêu anh đô nhiều
cô con phải hết sức bình tĩnh nha
cô nói chuyện nha cô biết rất rõ đô
cho phép mẹ nói với cả bạn đúng không
Mình mà nó kiểu chạy theo cái đồng tiền là cô không.
Đồng ý. Con dâu mà kiểu.
Như là sỗ sược là một hai cậy đồng tiền hay là sai khiến là cô không.
đô chưa đủ chính chắn để là người chồng

Cha mẹ mà người lớn tuổi hơn.
Thành Đô đã sắp đặt một buổi gặp mặt giữa mẹ với cô.

Một hồi chờ đợi cô bạn gái.

đứng dựa trên tài năng và mong của con
Trai. Hiện tại là kiểu nhà gia đình.
con là một người chỉ biết lệ thuộc
có thể bạn con lo cho con cả cuộc đời
Vật của chúng tôi mở lời trước. Ngay lập tức, bạn.

Rồi và muốn là kết hôn luôn. Còn chuyện hôn nhân thì phải rất thực sự nghiêm túc và gia đình phải có một cái việc chuẩn bị. Mấy tháng đã hiểu nhau chưa? Biết coi ông Đô này chưa?
anh ấy có tiền mà bác
Con cũng chấp nhận. Bởi vì con.
Anh Đô nhiều. Ừ. Cô con phải hết sức bình tĩnh nha, cô nói chuyện nha, cô biết rất độ rõ Đô. Cho phép mẹ nói với cả bạn đúng không?

Chúng con kết hôn thì anh Đô sẽ về ở với gia đình nhà con.
Gia đình con sẽ lo.
Cho anh ấy toàn bộ. Cho con đi học đại học và mong con có một cái nghề nghiệp.
Đứng dựa trên tài năng và năng lực của con. Còn nếu con là quyết định con là một người chỉ biết lệ.

Cho con một cái túi 2.000 đô. Anh ấy có tiền.
Mà bác. Anh không ăn bám.
Ai cả. Con lấy từ đâu ra? Đã bao giờ con nghĩ là mẹ phải tích cóp từng đồng để mẹ trả nợ cho con những khoản vay không? Đã bao giờ mua một món quà cho mẹ để thể hiện tình cảm cho mẹ? Nếu ngày hôm
Khi mà người mẹ phải dứt áo đứng lên.
Trước một quyết định thực sự khó khăn.
Chúng ta có thể thấy rằng.
Việc đồng hành cùng con trên mỗi chặng đường đời.
Có những lúc người làm cha mẹ phải chấp nhận.
Cả những quyết định thực sự khó khăn.
Và cả những giọt nước mắt đã rơi.
Lúc nào anh cũng nghĩ về mẹ anh nhiều hơn.
Nhưng cũng thật may mắn.
Thành ra xin lỗi em. Chàng trai này đã cảm nhận được trái tim của người mẹ.
Anh vẫn chọn mẹ anh.
Đấy là.
Một cái xã hội.
hoặc để con mình có một cái hướng đi đúng
Con có tham gia cùng ekip vào chương trình.
Thì xin gửi mẹ tặng bó hoa này.
Chúc mừng sinh nhật mẹ.
Chúng ta có thể thấy.
Sự mạnh mẽ và quyết đoán của người phụ nữ hiện đại.
Là điều rất cần thiết.
Vẻ đẹp dịu dàng, biết lắng nghe và vun vén cho gia đình.
Vẫn là nét đẹp truyền thống của người phụ nữ Việt Nam.
Điều đó đem lại sự hạnh phúc không chỉ cho người mình yêu.
Mà cả những người xung quanh.